Và cấp cứu đột quỵ kịp thời trong giờ vàng bằng các kỹ thuật hiện đại sẽ giúp nâng cao cơ hội sống sót, phục hồi tốt cho người bệnh. Nội dung cụ thể mời quý vị cùng theo dõi trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365.
Thưa bác sĩ, đối với căn bệnh đột quỵ não thì là một trong những căn bệnh có thể gây ra tử vong.
Và rất ít những cái trường hợp mà có thể được phát hiện sớm, điều trị trong giờ vàng.
Bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể cái khung giờ vàng trong điều trị đột quỵ não là gì ạ?
Mình hiểu đơn giản là bây giờ đột quỵ tắc mạch thì khi đấy thì không phải tất cả các tế bào não nó sẽ chết ngay lập tức.
Mà nó sẽ có vùng tế bào hoại tử là vùng tế bào đã chết.
Và vùng xung quanh là cái thuật ngữ chuyên môn là tranh tối tranh sáng.
Tức là cái vùng đấy là vùng mà nó vẫn được nuôi từ các cái mạch khác.
Tuy nhiên là dòng máu nó rất là yếu.
Thế nên là tế bào nó chưa chết hẳn.
Tuy nhiên là nó mất chức năng.
Thì mục đích bệnh nhân đến càng sớm càng tốt là để bác sĩ cứu được cái vùng tranh tối tranh sáng này.
Thì khi đấy thì như tôi đã chia sẻ thì có hai biện pháp chính.
Thứ nhất là dùng thuốc tiêu sợi huyết.
Thứ hai là can thiệp lấy huyết khối bằng dụng cụ.
Đối với các trường hợp tắc mạch lớn.
Thì cửa sổ điều trị đối với trường hợp tiêu sợi huyết hiện nay là 4,5 giờ.
Tức là bệnh nhân cái 4,5 giờ là tính từ cái thời điểm bắt đầu khởi phát đột quỵ.
Cho đến khi bệnh nhân đến cơ sở y tế.
Thì hiện nay cửa sổ điều trị là 4,5 giờ.
Còn đối với trường hợp mà can thiệp lấy huyết khối bằng dụng cụ.
Thì tùy theo cái mạch bị tắc.
Thì hiện nay cửa sổ có thể khoảng từ 6 giờ cho đến 24 giờ.
Vâng, thưa bác sĩ.
nếu trong trường hợp mà không có cơ sở y tế
Xảy ra đột quỵ não.
Thì người bệnh sẽ cần ghi nhớ những cái mốc thời gian như thế nào ạ?
Khi mà bệnh nhân bị đột quỵ não.
Thì thứ nhất là mình phải xác định được thời điểm khởi phát đột quỵ.
Bằng cách nào? Nếu như mà bệnh nhân mà còn tỉnh táo.
Hoặc người nhà mà chứng kiến được.
Cái thời điểm mà bệnh nhân bị đột quỵ.
Ví dụ đang ăn cơm tự dưng rơi bát, rơi đũa chẳng hạn.
Thì khi đấy mình phải nhìn đồng hồ.
Xem là cái thời điểm khởi phát là mấy giờ.
Thế còn nếu như mà trong trường hợp.
Mà mình không nhìn được đồng hồ.
Hoặc mình đã quên mất cái việc đó chẳng hạn.
Thì thường là khi bệnh nhân bị đột quỵ.
Thì sẽ có gọi điện cho người nhà.
Để đưa đến cơ sở y tế đúng không ạ?
Thì mình có thể xác định bằng cái thời điểm mà gọi điện.
Vì trên điện thoại sẽ lưu.
Thế còn với những trường hợp đột quỵ thức giấc.
Ví dụ như bệnh nhân đi ngủ.
Ngủ rất là sâu.
Xong sáng hôm sau dậy.
Mở mắt ra đã thấy mình méo miệng.
Hoặc là mình yếu nửa người rồi.
Thì khi đấy mình phải nghĩ lại xem.
Là tối hôm qua mình ngủ lúc mấy giờ.
Đấy là cái thời điểm cuối cùng còn bình thường.
Hoặc ví dụ như là đã đi ngủ rồi.
Nhưng mà ví dụ nửa đêm dậy để đi tiểu, đi vệ sinh chẳng hạn.
Thì khi đấy thì phải nhớ lại xem là.
Cái thời điểm đi vệ sinh là mấy giờ.
Thì khi đấy cái mốc thời gian đột quỵ sẽ không.
Thời điểm khởi phát đột quỵ sẽ không được xác định chính xác nữa.
Nhưng mình sẽ biết được là cái thời điểm cuối cùng.
Bệnh nhân còn bình thường là mấy giờ.
Để bác sĩ xem là bệnh nhân còn trong cái cửa sổ điều trị.
Có thể can thiệp được hay không.
Vâng thưa bác sĩ.

Sẽ cần thực hiện sơ cứu người bệnh đột quỵ như thế nào?
Trong thời gian mà đưa bệnh nhân đến bệnh viện ạ?
Trong thời gian mà đưa tới bệnh viện.
Thì mình cho bệnh nhân nằm xuống nền cứng.
Nằm ngửa trên nền cứng.
Nếu như bệnh nhân có nôn.
Một số bệnh nhân sẽ có nôn.
Thì khi đấy thì mình phải ngay lập tức.
Cho bệnh nhân nằm đầu thấp và nghiêng đầu sang một bên.
Để tránh cho các cái dịch nôn.
Nó có thể sặc vào phổi, gây viêm phổi.
Trong cái quãng đường mà mình đi tới cơ sở y tế.
Thì khi đấy mình phải tranh thủ.
Để khai thác lại là tiền sử.
Bệnh nhân có những bệnh lý gì.
Đang dùng thuốc gì.
Có những bệnh nhân người ta sẽ.
Có tiền sử là mới phẫu thuật chẳng hạn.
Hoặc là đang dùng thuốc chống đông vì bệnh lý tim mạch.
Thì khi đấy thì.
Mình đã khai thác được rồi.
Và khai thác cả cái thời điểm bị đột quỵ nữa.
Thì khi đến cơ sở y tế thì mình sẽ cung cấp được.
Cái thông tin nhanh nhất cho bác sĩ điều trị.
Để bác sĩ có cái quyết định điều trị cho bệnh nhân.
Rất cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Cấp cứu đột quỵ trong thời gian vàng.
Giúp nâng cao cơ hội sống sót cho người bệnh.
Bởi chỉ cần chậm một phút.
Người bệnh có thể mất đi gần 2 triệu tế bào não.
Các biện pháp can thiệp điều trị đột quỵ tốt nhất.
Cũng cần được áp dụng phù hợp.
Trong khung giờ vàng này.
Tổ chức WSO Angels Awards của Mỹ.
Đưa ra tiêu chuẩn kim cương.
Trong cấp cứu đột quỵ cấp.
Từ khi người bệnh nhập viện.
Đến lúc được can thiệp bằng thuốc.
Tiêu sợi huyết là dưới 45 phút.
Nhờ có quy trình đặc biệt này.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Có thể rút ngắn thời gian cấp cứu đột quỵ.
Xuống dưới 30 phút.
Thời gian này thậm chí giảm một nửa.
Còn hơn 20 phút.
Giúp hạn chế tối đa di chứng cho nhiều bệnh nhân.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Vào khung giờ này ngày mai.